Lạm dụng phun thuốc trừ cỏ tùy tiện, không đúng theo như chỉ dẫn, thậm chí là phun thuốc ngay ở đầu nguồn nước gây ra ô nhiễm môi trường.
Đây là những hành vi vẫn đang diễn ra tại nhiều địa phương, gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân và môi trường chung quanh.
Hiện nay, mặt hàng thuốc trừ cỏ được cấp phép sử dụng tại Việt Nam có 217 hoạt chất.
Với 664 tên thương phẩm đăng ký phòng trừ cỏ dại trên các loại cây trồng và đất trồng trọt.
Trong đó thuốc diệt cỏ dùng trên lúa là nhiều nhất.
Việc sử dụng thuốc trừ cỏ của người dân hầu hết nằm trong danh mục cho phép.
Nhưng nhiều người ý thức kém, thường pha nồng độ đậm đặc, phun ở đầu nguồn nước.
Chai lọ đựng khi sử dụng xong không được thu gom.
Do vậy, không bảo đảm an toàn với sức khỏe con người, vật nuôi, môi trường, để lại những hậu quả khó lường.
Thuốc diệt cỏ là một cái thuốc rất là độc, nó không thể là tan nhanh trong đất và nó cũng không phân hủy nhanh được.
Nó sẽ mang lại cái hậu quả về sau.
Và đến cái bây giờ thì chúng ta đã phải.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hai sản phẩm thuốc trừ cỏ đang lưu hành trên thị trường hiện nay.
Gồm thuốc trừ cỏ Gadon 27.6 do Công ty Cổ phần Bảo vệ Thực vật Sài Gòn sản xuất, phân phối.
Và thuốc trừ cỏ Fansipan 200 SL của công ty cổ phần công nghệ nông nghiệp sản xuất.
Đã loại bỏ và cấm sử dụng vĩnh viễn từ đầu tháng 2 năm nay.
Cái thuốc trừ cỏ này tôi cũng không nhớ tên, thế nhưng mà nói về trong truyền hình cũng nói rất nhiều về cái thuốc trừ cỏ của Mỹ.
Gây ung thư cho sức khỏe cho con người là hết sức quan trọng.
Thế thì vừa rồi là trạm bảo vệ thực vật huyện Mê Linh cũng về có tuyên truyền với nhân dân.
Rồi là về sử dụng thuốc trừ cỏ.
Khi mỗi người dân nâng cao ý thức, trách nhiệm loại trừ thuốc trừ cỏ trong sản xuất.
Và chính quyền các địa phương thực hiện nghiêm chỉ đạo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xử lý nghiêm theo thẩm quyền những trường hợp vi phạm.
Thì việc quản lý sử dụng thuốc trừ cỏ mới được loại bỏ trên lãnh thổ Việt Nam.